Tại buổi họp báo công bố lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2018 và chương trình Carnival Hạ Long.
Sở Du lịch tỉnh Quảng Ninh cho biết lễ khai mạc sẽ được diễn ra tại quảng trường Sun Carnival.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vào tối ngày 28 tháng 4 tới.
Theo ban tổ chức, lễ khai mạc năm nay gồm hai phần chính, lễ khai mạc và chương trình nghệ thuật Carnival 2015.
Trong đó chương trình nghệ thuật Carnival 2018 gồm 3 phần: tâm linh, độc đáo và đa sắc.
Ngoài ra, tại lễ khai mạc còn có màn bắn pháo hoa tầm cao và chương trình DJ giao lưu giữa khán giả và diễn viên.
Góp mặt vào đêm khai mạc có những tên tuổi lớn của âm nhạc Việt Nam và khoảng 2.000 diễn viên, người mẫu, nghệ sĩ của Quảng Ninh.
Các đoàn nghệ thuật đến từ nhiều quốc gia trên thế giới như Brazil, Ukraine, Trung Quốc, Cuba.
Năm nay, sân khấu Carnival được tổ chức tại quảng trường biển sân Carnival Hạ Long với diện tích 13 hectare, khán đài có sức chứa trên 1.200 chỗ ngồi.
Toàn bộ chương trình được lập trình bằng phần mềm đồng bộ âm thanh, ánh sáng đến hình ảnh.
Vé vào sẽ được phát miễn phí tại hai địa điểm chính là thành phố Hạ Long và ngay trước cổng vào sân khấu Carnival.